Do ảnh hưởng của cơn dông mạnh, tại huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện mưa đá kèm gió lốc, làm thiệt hại nhiều tài sản của người dân, ước tính thiệt hại trên 2 tỷ đồng.
Qua thống kê sơ bộ của Ban tìm kiếm cứu nạn và phòng chống thiên tai huyện Simacai, cơn dông có mưa đá kèm gió lốc giật mạnh đã gây tốc mái 178 ngôi nhà của người dân.
Trong đó 25 nhà bị tốc mái hoàn toàn, tập trung nhiều nhất là ở các xã Nàn Sán, Sán Trải, Bản Mế, Simacai và Cán Hồ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo huyện Simacai đã có mặt chỉ đạo các lực lượng chức năng cùng với người dân giúp đỡ những hộ gia đình bị thiệt hại nặng di chuyển chỗ ở tạm thời.
Vận chuyển lương thực, đồ đạc và tài sản lớn của người dân đến nơi an toàn. Ước tính thiệt hại do cơn rông gây ra trên 2 tỷ đồng.
Hiện các đơn vị chức năng đang tiếp tục thống kê để có phương án hỗ trợ cho người dân.